Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, trong tuần qua từ ngày 12 tháng 4 đến ngày 19 tháng 4.
Hà Nội ghi nhận 186 ca mắc tay chân miệng, tăng 25 ca so với tuần trước đó.
Bệnh nhân phân bố tại 26 quận, huyện, thị xã.
Một số đơn vị có nhiều ca mắc trong tuần như Ba Vì 20 ca, Sóc Sơn, Thanh Oai 17 ca.
Hà Đông 15 ca, Mê Linh, Hoàng Mai 14 ca, Chương Mỹ, Thanh Trì 12 ca.
Cộng dồn từ đầu năm 2024 đến nay, Hà Nội ghi nhận 770 ca mắc, chưa có ca tử vong.
Tăng 85% số ca mắc so với cùng kỳ năm 2023.
Trong tuần ghi nhận 6 ổ dịch tay chân miệng, tại Thanh Oai 3 ổ dịch, Ba Vì 1 ổ dịch.
Phúc Thọ một ổ dịch, Hoàng Mai một ổ dịch.
Cộng dồn từ đầu năm 2024 đến nay, ghi nhận 16 ổ dịch.
Trong đó 8 ổ dịch đang hoạt động tại Ba Vì, Thanh Oai, Phúc Thọ, Hoàng Mai.
Theo nhận định của Sở Y tế Hà Nội.
Tháng 4 và tháng 5 là cao điểm bệnh tay chân miệng.
Nên trong thời gian tới sẽ tiếp tục ghi nhận số ca mắc và ổ dịch.
Các địa phương cần tăng cường hơn nữa sự phối hợp giữa y tế và nhà trường.
Để phòng chống dịch, kịp thời phát hiện, điều trị ca mắc và xử lý ổ dịch nhanh chóng, hiệu quả.
Đối với trẻ bị tay chân miệng ở mức độ nhẹ, với biểu hiện chỉ có lét miệng và mọc ban trên da.
Trẻ có thể được điều trị và theo dõi tại nhà.
Cha mẹ có thể chăm sóc dinh dưỡng cho trẻ bằng cách uống nhiều nước mát và ăn thức ăn dễ tiêu hóa.
Không cho trẻ ngậm ti giả, không cho ăn uống đồ có vị chua hoặc gia vị.
Vệ sinh răng miệng và thân thể hàng ngày cho trẻ để tránh bội nhiễm.
Trong quá trình chăm sóc trẻ mắc tay chân miệng.
Cha mẹ cần theo dõi các dấu hiệu nặng cần cho trẻ nhập viện.
Như trẻ sốt cao trên 39 độ C, nôn nhiều, giật mình, quấy khóc, bứt rứt, khó ngủ hay ngủ gà.
Lơ mơ, trẻ run tay, run người, ngồi không vững, đi loạng choạng.
Da trẻ nổi vân tím, vã mồ hôi, tay chân lạnh.
Hà Nội đã ghi nhận một ca mắc sởi, đây là ca mắc sởi đầu tiên trong năm 2024.
Hà Nội ghi nhận một ca mắc ho gà tại Thanh Xuân, giảm 6 ca mắc so với tuần trước.
Trong năm 2024, ghi nhận 46 ca mắc tại 20 quận, huyện, tăng so với cùng kỳ năm 2023.
Phần lớn ca mắc là trẻ em dưới 2 tháng tuổi, chiếm 50.
52,2% tỷ lệ trẻ chưa được tiêm chủng hoặc chưa tiêm chủng đầy đủ, chiếm 70% số ca mắc.
Đối với dịch sốt xuất huyết, trong tuần ghi nhận 7 ca mắc, không có ca tử vong, giảm 6 ca so với tuần trước.
Cộng dồn từ đầu năm 2024 đến nay, Hà Nội ghi nhận 576 ca mắc, không có ca tử vong, tăng so với cùng kỳ năm 2023.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội tiếp tục tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm các ổ dịch, chùm ca bệnh tay chân miệng, đặc biệt tại trường mầm non, tiểu học.
Tổ chức hoạt động vệ sinh môi trường, khử khuẩn phòng chống bệnh tay chân miệng tại trường mầm non, mẫu giáo khi có ca bệnh, ổ dịch.
Tăng cường công tác truyền thông, thông tin kịp thời, đầy đủ tình hình bệnh và các biện pháp phòng chống một số dịch bệnh mùa hè như tay chân miệng, ho gà, thủy đậu, sởi, rubella.
Khuyến cáo người dân chủ động cho trẻ tiêm chủng phòng bệnh đúng lịch theo khuyến cáo của ngành y tế.
Thường xuyên phối hợp chặt chẽ với ngành thú y để theo dõi sát tình hình dịch bệnh trên động vật, triển khai thực hiện hoạt động liên ngành về phòng chống dịch lây truyền từ động vật sang người.
Cùng với đó, giám sát các ổ dịch sốt xuất huyết cũ năm 2023 tại Cầu Giấy, Thanh Oai, Hoàng Mai, Thường Tín, Mỹ Đức, Long Biên, tiếp tục giám sát vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh trong trường học, lễ hội.